Văn kiện Đại hội 12 của Đảng nhấn mạnh mục tiêu.
Mô hình tăng trưởng trong thời gian tới kết hợp có hiệu quả phát triển chiều rộng với chiều sâu.
Chú trọng phát triển chiều sâu, nâng cao chất lượng tăng trưởng và sức cạnh tranh trên cơ sở nâng cao năng suất lao động.
Ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ, đổi mới và sáng tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Phát huy lợi thế so sánh và chủ động hội nhập quốc tế, phát triển nhanh và bền vững.
Sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài.
Tập trung vào các giải pháp chủ yếu để tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng kinh tế.
Của tác giả Nguyễn Đông. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sau 30 năm đổi mới, kinh tế nước ta đã phát triển, đạt được những thành tựu to lớn và có ý nghĩa quan trọng.
Mô hình tăng trưởng chủ yếu theo chiều rộng với việc thu hút vốn đầu tư trong và ngoài nước.
Phát huy lợi thế nguồn lao động dồi dào, giá rẻ, khai thác tối đa tài nguyên thiên nhiên.
Khơi dậy mọi tiềm năng của đất nước và sản xuất.
Kinh doanh đã đem lại những kết quả quan trọng.
Những năm qua, tốc độ tăng trưởng kinh tế luôn ở mức gần 7.
Riêng giai đoạn 2011-2015, mặc dù kinh tế thế giới diễn biến bất lợi.
Tình hình quốc tế và khu vực có nhiều khó khăn, tác động trực tiếp đến kinh tế nước ta.
Nhưng tăng trưởng kinh tế vẫn đạt mức trung bình trên 5,9% một năm.
Thu nhập bình quân đầu người tăng mạnh từ khoảng 200 đô la Mỹ năm một nghìn.
Lên 1.168 usd năm 2010 và đến năm 2015, quy mô GDP đã đạt 193,4 tỷ usd.
Thu nhập bình quân đầu người đạt khoảng 2.109 usd.
Theo giá hiện hành, theo sức mua tương đương khoảng 5.800 usd.
Mô hình tăng trưởng bước đầu có sự chuyển dịch sang kết hợp giữa chiều rộng và chiều sâu.
Nâng cao hiệu quả và sức.
Cạnh tranh đã hình thành những mô hình mới và cách làm sáng tạo.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Tỷ trọng công nghiệp và dịch vụ trong GDP tăng từ 79,9% năm hai nghìn.
Lên 82,6% năm hai nghìn.
Tỷ trọng nông nghiệp giảm từ 20,1% năm hai nghìn.
Còn 17,4% năm hai nghìn.
Thực hiện đề án cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế và thực hiện ba đột phá chiến lược.
Nhất là trên một số lĩnh vực trọng tâm, năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế đã có bước cải thiện.
Bảo đảm hài hòa hơn giữa tăng trưởng kinh tế với tiến bộ và công bằng xã hội.
Những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế của Việt Nam được cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Từ tình trạng nước nghèo và kém phát triển, nước ta đã ra khỏi tình trạng kém phát triển.
Gia nhập nhóm nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Hoàn thành sớm đa số các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội là rất quan trọng.
Tuy nhiên, so với tiềm năng và nhất là so với yêu cầu phát triển của giai đoạn hội nhập và cạnh tranh quốc tế.
Còn phải cải thiện trên nhiều phương diện.
Nền kinh tế vẫn chủ yếu phát triển theo chiều rộng.
Tăng trưởng kinh tế còn phụ thuộc nhiều vào các yếu tố về vốn.
Lao động trình độ thấp và tài nguyên thiên nhiên.
Mà chưa dựa nhiều vào chi thức khoa học công nghệ.
Lao động có kỹ năng trình độ cao.
Năng suất lao động chậm được cải thiện và hiện thấp hơn nhiều so với một số nước trong khu vực.
Đóng góp của năng suất các yếu tố tổng hợp vào tăng trưởng kinh tế còn thấp.
Nhận thức đầy đủ và xử lý quan hệ giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa.
Xây dựng con người, thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo vệ tài nguyên môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thực hiện chưa tốt.
Đánh giá tình hình tăng trưởng kinh tế thời gian qua.
Văn kiện Đại hội 12 của Đảng nêu rõ.
Mô hình tăng trưởng chưa chuyển đổi kịp theo yêu cầu phát triển.
Còn phụ thuộc nhiều vào vốn tài nguyên, lao động trình độ thấp.
Cơ cấu kinh tế và cơ cấu lao động chuyển dịch chưa đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đầu vào sản xuất của một số ngành còn lệ thuộc nhiều vào nhập khẩu.
Sản xuất kinh doanh chưa gắn được nhiều với mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Xuất khẩu thô, xuất khẩu dưới hình thức gia công còn lớn.
Hàm lượng giá trị quốc gia và giá trị gia tăng còn thấp.
Do những yếu kém nêu trên nên kinh tế tăng trưởng không ổn định.
Thiếu vững chắc, chưa mang tính bền vững, rất dễ bị tổn thương.
Do không thể phản ứng kịp thời và thích nghi được trước những thay đổi về thị trường.
Biến động về tài chính tiền tệ trên thế giới và khu vực.
Làm cho tốc độ tăng trưởng chậm lại.
Chất lượng tăng trưởng.
Năng suất, hiệu quả, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của đất nước trong thời kỳ mới.
Do đó, việc tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Là yêu cầu khách quan, văn kiện Đại hội 12 của Đảng nêu rõ.
Tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa gắn với phát triển kinh tế tri thức.
Hoàn thiện thể chế, phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Để tháo gỡ khó khăn về thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Cần thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Tập trung hoàn thiện thể chế, nhất là thể chế kinh tế.
Liên quan đến sản xuất, kinh doanh theo hướng đồng bộ, minh bạch, rõ ràng.
Bãi bỏ hoặc đình chỉ áp dụng các quy định về điều kiện kinh doanh.
Không còn phù hợp, trái quy định của pháp luật.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính.
nhất là thuộc về các quy định về điều kiện kinh doanh
Tục hành chính, đơn giản hóa, bãi bỏ các thủ tục hành chính không còn phù hợp.
Giảm chi phí tuân thủ thủ tục hành chính của doanh nghiệp và người dân.
Chú trọng cải cách thủ tục hành chính trong các lĩnh vực như đất đai, cấp phép, thuế, hải quan.
Là những lĩnh vực còn nhiều bất cập gây khó khăn và tốn kém chi phí cho doanh nghiệp, người dân.
Kiện toàn tổ chức bộ máy hành chính theo hướng bảo đảm thông suốt, hiệu lực, hiệu quả.
Bảo đảm mỗi việc, mỗi lĩnh vực do một cơ quan phụ trách và chịu trách nhiệm, khắc phục tình trạng trồng chéo chức năng, nhiệm vụ.
Công khai hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước, tăng cường trách nhiệm cung cấp thông tin, trách nhiệm giải trình.
Phát triển chính phủ điện tử, tiến tới cung cấp dịch vụ công trực tuyến là một nội dung quan trọng trong tiến trình cải cách hành chính.
Góp phần tăng tính minh bạch trong hoạt động của bộ máy chính quyền, phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn.
Kinh tế tri thức với bốn trụ cột chủ yếu là công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới và công nghệ môi trường.
Được hình thành dựa trên nền tảng của khoa học và công nghệ, phát triển rất nhanh từ những năm cuối của thế kỷ XX.
Trở thành hiện tượng phổ biến và ngày càng lan rộng cùng với quá trình toàn cầu hóa.
Để đẩy mạnh phát triển kinh tế tri thức cần tập trung vào các biện pháp.
Thứ nhất, xây dựng kết.
Cấu hạ tầng đồng bộ và hiện đại, nguồn nhân lực chất lượng cao tạo ra những điều kiện và tiền đề cần thiết cho kinh tế tri thức hình thành.
Thứ hai, tập trung tiềm lực khoa học và công nghệ, đẩy mạnh nghiên cứu sáng tạo ra sản phẩm hàng hóa mới, dịch vụ mới.
Phương pháp tổ chức sản xuất, quản lý mới hoặc tiếp nhận chuyển giao công nghệ, phương pháp tổ chức quản lý tiên tiến, hiệu quả.
Thứ ba, đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và đào tạo.
Xây dựng và hình thành mô hình xã hội học tập, tạo môi trường học tập suốt đời, phát triển mô hình đào tạo mở và đào tạo từ xa.
Tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập để nâng cao trình độ học vấn và cập nhật kiến thức.
Tăng trưởng xanh là định hướng thúc đẩy kinh tế phát triển theo hướng tiêu thụ và sản xuất bền vững.
Nhằm bảo đảm nguồn vốn tự nhiên tiếp tục cung cấp những nguồn lực và dịch vụ sinh thái mà đời sống của chúng ta phụ thuộc vào.
Cho thế hệ này cũng như cho những thế hệ mai sau.
Ngân hàng Thế giới định nghĩa, tăng trưởng xanh là quá trình tăng trưởng sử dụng tài nguyên hiệu quả, sạch hơn và tăng cường khả năng chống chịu mà không làm chậm quá trình này.
Để thúc đẩy tiến bộ chuyển dịch sang nền kinh tế xanh, cần thực hiện tốt một số biện pháp sau.
Thứ nhất, nâng cao nhận thức trong các ngành, các cấp, các tầng lớp nhân dân về tăng trưởng xanh trong xu thế hội nhập hiện nay.
Đồng thời có chiến lược.
Rõ ràng về vị thế của kinh tế Việt Nam trong nền kinh tế xanh toàn cầu với những tiềm năng lợi thế và cả những thách thức.
Thứ hai, rà soát cơ cấu ngành nghề của nền kinh tế.
Những ngành nghề phù hợp với nền kinh tế xanh trong điều kiện phát triển của Việt Nam cần tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện.
Hạn chế, tiến tới thu hẹp những ngành nghề, lĩnh vực kinh tế thâm dụng nhiều tài nguyên, phát thải nhiều chất độc hại gây ô nhiễm môi trường.
Thứ ba, tranh thủ sự.
Hỗ trợ về tài chính cũng như kỹ thuật, công nghệ, kinh nghiệm quản lý từ cộng đồng quốc tế cho tăng trưởng xanh.
Nhất là các chương trình dự án hỗ trợ của các tổ chức quốc tế của Liên Hiệp Quốc và nguồn vốn ODA của các nước phát triển cho lĩnh vực này.
Thứ tư, tăng cường đào tạo bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ chuyên sâu về kinh tế xanh, tăng trưởng xanh.
Đối với đội ngũ cán bộ trong bộ máy quản lý nhà nước về kinh tế, đội ngũ doanh nhân, công nhân kỹ thuật về kinh tế xanh, tăng trưởng xanh.
Tiếp cận sớm những kiến thức xanh và công nghệ sạch của thế giới để triển khai áp dụng ở Việt Nam.
Thứ năm, phát huy vai trò của các hiệp hội doanh nhân, hiệp hội ngành nghề trong việc tuyên truyền, vận động các doanh nghiệp áp dụng công nghệ, quy trình sản xuất thân thiện với môi trường.
Trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong việc tiếp thu sáng kiến, công nghệ, kinh nghiệm quốc tế về sản xuất xanh.
Khuyến khích doanh nghiệp kết hợp với các cơ sở nghiên cứu đào tạo trong việc thúc đẩy nghiên cứu, chuyển giao.
Hình thành nguồn quỹ để trao giải, tôn vinh các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh tiêu biểu trong bảo vệ môi trường.
Nói tóm lại, để thực hiện mục tiêu đổi mới mô hình tăng trưởng, cần hệ thống các giải pháp đồng bộ toàn diện.
Trong đó cần tập trung vào một số giải pháp chủ yếu bao gồm: tháo gỡ khó khăn về thể chế, tạo lập môi trường thuận lợi cho đầu tư, kinh doanh của doanh nghiệp và người dân, phát triển kinh tế tri thức, thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi trích đoạn.
Bài tập trung vào các giải pháp chủ yếu để tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng kinh tế của tác giả Nguyễn Đông.
Bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.